Thưa quý vị, bảo hiểm xã hội là trụ cột trong hệ thống an sinh xã hội.
Tuy nhiên, cả nước hiện mới có hơn 13 triệu 400 nghìn người tham gia, chiếm 24% lực lượng lao động.
Trong khi đó mục tiêu đặt ra là 50% vào năm 2020.
Để đạt được mục tiêu này, đòi hỏi phải có sự triển khai đồng bộ trong việc đưa chính sách này đến người lao động tự do bằng nhiều hình thức khác nhau như tuyên truyền, vận động, thuyết phục, khuyến khích và hỗ trợ để người lao động tự do trong khu vực phi chính thức nhận thấy chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện là chỗ dựa vững chắc khi họ không may gặp phải những rủi ro trong cuộc sống hay hết tuổi lao động.
Từ đó có thể làm cho họ chuyển biến nhận thức.
Sinh sống tại.
Vùng đất thuần nông, xã Đại Bái, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh, thu nhập chủ yếu của gia đình chị Nguyễn Thị Ngân chỉ trông chờ vào mấy sào ruộng.
Tuy vậy, đã gần 5 năm nay, chị chắt chiu dành dụm để cả 4 nhân khẩu đều tham gia vào bảo hiểm y tế hộ gia đình. Bảo hiểm y tế thì.
sinh sống tại quốc gia

Giả nên không phải hộ nông dân nào.

Quá trình thực hiện thì chúng tôi chỉ đạo hội nông dân các xã thị trấn, các chi tổ hội đến từng nhà.
vùng đất thuần nông xã đại bái huyện gia bình thu nhập chủ yếu của gia đình chị nguyễn thị ngân chỉ trông chờ vào mấy sảo ruộng
Thời gian tới, Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Ninh tiếp tục phối hợp với Hội Nông dân các cấp.

Văn Lâm, Hưng Yên là địa phương đi đầu.
vùng đất thuần nông xã đại bái huyện gia bình thu nhập chủ yếu của gia đình chị nguyễn thị ngân chỉ trông chờ vào mấy sảo ruộng
Trị, đoàn thể, các thôn lồng ghép đưa tuyên truyền về bảo hiểm vào trong các cuộc họp, các cuộc hội thảo.
vùng đất thuần nông xã đại bái huyện gia bình thu nhập chủ yếu của gia đình chị nguyễn thị ngân chỉ trông chờ vào mấy sảo ruộng
Ngoài cái việc tham mưu cho Ủy ban huyện giao chỉ tiêu thực hiện cho chính quyền cơ sở thì chúng tôi đã.
vùng đất thuần nông xã đại bái huyện gia bình thu nhập chủ yếu của gia đình chị nguyễn thị ngân chỉ trông chờ vào mấy sảo ruộng
Dân tham gia bảo hiểm y tế một cách thuận tiện nhất.